Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ gần 60 đối tượng để điều tra về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Vào lúc 3 giờ 15 phút cùng ngày, Công an thành phố Biên Hòa kiểm tra đột xuất quán karaoke 268 tại tổ 4 KP 11 phường An Bình.
Phát hiện tại 4 phòng với hơn 50 nam nữ ở độ tuổi từ 18 đến 25 đang sử dụng ma túy.
Cơ quan chức năng đã thu giữ tại chỗ nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy đá tổng hợp, 5 ô tô và 16 xe máy mà các đối tượng chở nhau tới quán.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở chưa xuất trình được giấy phép hoạt động karaoke nhưng lại tổ chức hoạt động quá giờ so với quy định.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 8 tháng 12, cơ quan công an thành phố Biên Hòa cũng đã kiểm tra đột xuất quán karaoke Queen Queen tại KP 1 phường An Bình.
Phát hiện 6 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy, đã thu giữ 3 viên ma túy đá.
Hiện toàn bộ các đối tượng sau đó đã được đưa về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra, làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.